Chủ tịch Hồ Chí Minh, anh hùng giải phóng dân tộc, danh nhân văn hóa kiệt xuất.
Là niềm cảm hứng sáng tạo của các thế hệ văn nghệ sĩ nước nhà.
Trong những năm qua, rất nhiều những tác phẩm văn học nghệ thuật về hình tượng Bác Hồ.
Đã được sáng tác và phổ biến, để lại những ấn tượng sâu sắc trong lòng mỗi người dân Việt Nam.
Bác Hồ, hiện thân của sự kế thừa, kết tinh, phát triển và nâng cao các giá trị văn hóa dân tộc.
Thế nên hình tượng Bác luôn là nguồn cảm hứng cho biết bao thế hệ thi sĩ, nhạc sĩ, họa sĩ Việt Nam.
Với riêng nhà thơ Trần Đăng Khoa, ngay từ khi còn nhỏ.
Ông đã có rất nhiều bài thơ về vị cha già kính yêu của dân tộc.
Với ông, Bác Hồ là nguồn sáng tạo bất tận và không bao giờ vơi cạn.
Chủ tịch Hồ Chí Minh là một vị lãnh tụ vĩ đại.
Và đồng thời cũng là một cái đề tài lớn trong sáng tác văn học nghệ thuật.
Bao gồm tất cả các loại hình tiểu thuyết này, truyện ngắn này, bút ký này, báo chí này, hội họa này, điêu khắc này, điện ảnh này, rất nhiều, rất nhiều.
Và cũng đã có nhiều tác phẩm đặc sắc về Bác Hồ của các tác giả.
Cả trong nước và thế giới.
Có thể nói là đây là một cái đề tài lớn và hầu như chạm đến Bác ấy.
Thì những sáng tác đều rất hay.
Đấy là một điều khá đặc biệt.
Đối với nghệ thuật tạo hình từ những năm 45 của thế kỷ trước.
Dưới bàn tay tài hoa của lớp lớp thế hệ họa sĩ tài danh như Tô Ngọc Vân, Nguyễn Đỗ Cung, nhà điêu khắc Nguyễn Thị Kim.
Hình tượng Bác đã in sâu vào trí nhớ của người xem.
Rất đỗi bình dị thân thuộc nhưng cũng vô cùng thanh cao đẹp đẽ.
Bởi vậy nó không có cái chuyện cách điệu hóa hình tượng nhân vật lãnh tụ.
Và chính con người của Bác, hình hài của Bác, dung nhan của Bác tạo ra cái vẻ đẹp viên mãn nhất.
Cho cái tiếng nói của giới nghệ sĩ tạo hình Việt Nam.
Từ tác phẩm hội họa, tác phẩm đồ họa đến tác phẩm điêu khắc.
Cho đến lúc này, xuyên qua thế kỷ.
hai mươi và sang thế kỷ hai mươi một
Thì hình tượng Bác vẫn nguyên vẹn những cái đẹp chân xác và bình dị như thế.
Bởi vậy đây là chính là cái nguồn cảm hứng bất tận đối với giới nghệ thuật Việt Nam các thế hệ.
Có thể khẳng định rằng hình tượng Chủ tịch Hồ Chí Minh đã và sẽ tồn tại trong lòng dân tộc.
Trong trái tim của các nghệ sĩ nhiều thế hệ.
Luôn là niềm cảm hứng trong sáng tác của các nghệ sĩ Việt Nam.
Hình ảnh của người luôn tạo động lực to lớn cho lớp lớp các nghệ sĩ cống hiến.
Tài năng của mình trong công cuộc.